Vào ngày hôm nay, luật sư tiếp tục bào chữa cho các bị cáo trong vụ án Tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Bị cáo Trương Mỹ Lan đề nghị được nộp tiền khắc phục hậu quả thay cho chồng và cháu gái là Trương Huệ Vân.
Sau khi nhận được đơn của bị cáo Trương Mỹ Lan, chủ tọa thông báo trong đơn, bị cáo Lan xin được chuyển số tiền trên 1.650 tỷ đồng.
Để bồi thường trách nhiệm cho cháu gái là bị cáo Trương Huệ Vân và chồng là Chu Lập Cơ.
Nguồn gốc số tiền này gồm 1.300 tỷ đồng tiền mặt và tài sản đang bị phong tỏa do ông Nguyễn Cao Trí bồi thường.
Và hơn 300 tỷ đồng do một cá nhân trả cho bị cáo Lan.
Cơ quan điều tra xác định bị cáo Chu Lập Cơ đã giúp sức cho bị cáo Trương Mỹ Lan gây thiệt hại cho ngân hàng SCB số tiền